các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngày không bóng. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là những dự báo về tình hình nắng nóng tại Bắc và Trung Bộ trong những ngày tới.
Cơ quan khí tượng dự báo từ ngày 18 tháng 4, Tây Bắc Bộ, Trung Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết từ ngày 14 tháng 4, Nam Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ C, miền Đông có nơi trên 38 độ C. Độ ẩm tương đối thấp phổ biến từ 40 đến 45 độ C.
Khu vực Tây Bắc Bắc Bộ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Độ ẩm tương đối thấp, phổ biến 50-55%. Tây Nguyên và khu vực vùng núi Trung và Nam Bộ có nắng nóng.
Cục bộ với nhiệt độ cao nhất trên 35 độ C.
Cơ quan khí tượng nhận định từ ngày 16 tháng 4, nắng nóng mở rộng ra toàn Tây Bắc Bộ, ngày 18 tháng 4.
Khu vực này có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt. Đông Bắc Bộ từ ngày 18 tháng 4 nắng nóng cục bộ.
Trung Bộ từ ngày 15 tháng 4 có nắng nóng ở vùng núi phía Tây, từ ngày 16 tháng 4 có nắng nóng diện rộng.
Ngày 18 tháng 4, khả năng có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt cao.
Từ nay đến đầu tháng 5, không khí lạnh ở miền Bắc hoạt động với cường độ yếu và giảm dần về tần suất.
Áp thấp nóng phía Tây hoạt động mạnh dần lên, nắng nóng có xu hướng gia tăng nhiều hơn tại Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Mùa mưa tại Tây Nguyên, Nam Bộ chưa có dấu hiệu bắt đầu và khu vực này tiếp tục xuất hiện nhiều ngày nắng nóng diện rộng.
Có nơi nắng nóng gay gắt. Trên phạm vi toàn quốc tiếp tục xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như dông lốc, sét, mưa đá.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay 14 tháng 4.
Thủ đô Hà Nội không mưa, trưa nắng nhẹ, không khí dịu mát, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Thành phố Vinh trời ít mây, ngày nắng, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Thành phố Huế mưa rông rải rác, ngày nắng, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Thành phố Đà Nẵng, nắng nóng.
Nền nhiệt độ có xu hướng tăng, nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh nắng nóng, nắng nóng gay gắt, nhiệt độ từ 28 đến 37 độ.
Nắng nóng gay gắt khiến cho nhiều người băn khoăn liệu rằng không khí lạnh đã thực sự chấm dứt hay chưa.
Theo nhận định của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong một tháng tới, không khí lạnh vẫn còn hoạt động nhưng với cường độ yếu và suy giảm dần về tần suất.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh yếu lệch đông.
Trong tuần qua, khu vực Đông Bắc Bộ có mưa rải rác, đêm và sáng trời lạnh, trong ngày thời tiết mát mẻ, tuy nhiên không khí lạnh đã suy yếu dần.
Phía Đông Bắc Bộ từ ngày 14 tháng 4 duy trì thời tiết mát mẻ, trưa chiều trời nắng.
Cuối tuần thời tiết vẫn khá dễ chịu, nhiệt độ cao nhất khoảng 32 độ C.
Còn tại khu vực Tây Bắc Bắc Bộ có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng phát đi bản tin dự báo diễn biến không khí lạnh và xu thế thời tiết đặc biệt trong vòng một tháng tới.
Theo dự báo, trong một tháng tới, không khí lạnh hoạt động với cường độ yếu và giảm dần về tần suất.
Áp thấp nóng phía Tây hoạt động mạnh dần nên nắng nóng có xu hướng gia tăng nhiều hơn tại khu vực Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ tiếp tục xuất hiện nhiều ngày nắng nóng diện rộng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Bên cạnh đó, đây là thời kỳ giao mùa nên thường xảy ra các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông lốc, sét, mưa đá.
Xin được chuyển sang các tin tức thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Ngoài những sự kiện vũ trụ chỉ diễn ra vài lần trong đời người, có những sự kiện diễn ra hàng năm ở vài nơi trên trái đất nhưng cũng thú vị không kém.
Một trong số này là hiện tượng trưa Lahaina, hay còn được gọi là ngày không bóng.
Vào ngày không bóng, vị trí mặt trời đạt cực điểm tại thiên đỉnh vào buổi trưa, làm cho các vật thể đều ít hoặc không thấy bóng của chúng.
Hai lần một năm, chỉ vài nơi trên trái đất sẽ có thời điểm mặt trời nằm ngay trên đỉnh đầu, tức các tia nắng vuông góc với mặt đất.
Kết quả là các vật thể thẳng đứng sẽ không đổ bóng. Những nơi này đều nằm ở vùng nhiệt đới, giữa chí tuyến Bắc và chí tuyến Nam.
Trong những ngày không bóng, khi mặt trời ở đỉnh đầu và bóng của các vật thể thẳng đứng bị chính chúng che khuất, cũng là lúc chúng ta đứng ở vị trí gần mặt trời nhất.
Hawaii ở vùng nhiệt đới là bang duy nhất của Mỹ có ngày không bóng, thường rơi vào tháng 5 và tháng 7 hàng năm.
Ngày không bóng cũng từng được ghi nhận tại Ấn Độ, Singapore, Philippines.
Theo báo Philippines Star, thủ đô Manila và khu vực lân cận từng ghi nhận ngày không bóng vào ngày 29 tháng 4 năm 2021.
Ngày 23 tháng 3 năm 2023, Singapore cũng trải qua ngày không bóng.
Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung cho ba miền trong ngày hôm nay.
Bắc Bộ đêm nay có mưa vài nơi, ngày mai có nắng.
Riêng khu vực Tây Bắc ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trung Bộ có mây, đêm có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Nam Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng vùng Tây Bắc có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi sáu độ, có nơi dưới 23 độ.
Nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ, riêng khu vực Tây Bắc 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi sáu độ, vùng núi có nơi dưới 23 độ.
Nhiệt độ cao nhất 29 ba mươi hai độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc nhiều mây có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời nắng, phía Nam có mây ngày nắng.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi 6 độ, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi 34 độ, riêng vùng núi phía Tây có nơi trên 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 23 26 độ, nhiệt độ cao nhất 32 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2.
Cấp 3, trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ, nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ, có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông đến đông nam cấp 2.
Cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 25 28 độ, nhiệt độ cao nhất 35 38 độ, riêng miền Đông có nơi trên 38 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Quần đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông cấp 3, cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai 15 tháng 4.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.